Theo Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ số CPI bình quân 6 tháng đầu năm 2019 của Thành phố Hồ Chí Minh tăng 3,92% so với bình quân cùng kỳ năm 2018.
Nhưng tháng 6 năm 2019, chỉ số giá tiêu dùng CPI của thành phố giảm 0,04% so với tháng 5 năm 2019 và tăng 3,79% so với cùng kỳ năm trước.
Theo báo cáo của Cục Thống kê tp hcm cho thấy, trong tổng số 11 nhóm hàng được thống kê.
Có 8 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số tăng giá so với tháng 5 năm 2019, gồm nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Nhóm may mặc, mũ nón, giày dép, nhóm nhà ở, điện nước chất đốt, nhóm thiết bị đồ dùng gia đình.
Nhóm hàng hóa và dịch vụ khác tăng trung bình từ 0,12% đến 2,25%.
Bên cạnh đó, ba nhóm hàng hóa và dịch vụ giảm so với tháng trước gồm nhóm thuốc và dịch vụ y tế giảm.
1, nhóm giao thông giảm 1,89%, nhóm bưu chính viễn thông giảm hai mươi.
Với những chỉ số trên, các chuyên gia cho rằng chỉ số CPI tháng 6 năm 2019 giảm chủ yếu do tác động của nhóm giao thông.
Do tác động của hai lần điều chỉnh giá xăng dầu.